Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 6.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã công bố kết quả điều tra vụ án AIC đang nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội.
Thông tin tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận đối tượng Đỗ Văn Sơn.
Sinh năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đối tượng đang bị truy nã trong đại án AIC đã về đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các cái thủ tục tố tụng đối với đối tượng Đỗ Văn Sơn và đang tích cực đấu tranh khai thác đối tượng Đỗ Văn Sơn để làm rõ thêm một số cái tình tiết trong vụ án. Thì nhân cái vụ việc này thì Bộ Công an một lần nữa cũng kêu gọi những cái đối tượng liên quan trong vụ AIC đang lẩn trốn.
Thì sớm ra đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng.
Cũng như là thoát khỏi cái cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và luôn bất an.
Trung tướng Tô Ân Sô kêu gọi những đối tượng trong vụ án kể trên.
Có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước sở tại.
Để được hướng dẫn, hỗ trợ khi ra đầu thú.
Số điện thoại liên hệ của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố.
Và quyết định truy nã bị can Nguyễn Thu Phương.
Sinh ngày 27 tháng 2 năm 1975, quốc tịch Việt Nam.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Số căn cước công dân 001175010073, nơi thường trú và nơi ở trước khi xuất cảnh.
Số 69 đường Nguyễn Công Trứ, phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 4 ngày 29 tháng 6 năm 2000.
của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an về hành vi phạm tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị bị can trình diện.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để điều tra làm rõ nội dung vụ án.
Liên quan đến vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk làm 9 người tử vong, 2 người bị thương.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã đặc biệt.
Bị can Iwan Eban, sinh năm 1970, trú tại Buôn Móc, thị trấn Eapok, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 3 tháng 7, đối tượng này đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Với tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Tới cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.

Sợ nhóm thanh niên mâu thuẫn trước đó kéo đến đánh trả thù.
Cao Nguyễn Hoàng Phúc, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã lên mạng đặt mua một khẩu súng.
Và 4 viên đạn đem về cất giấu để phòng thân.
Đối tượng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi tàng trữ sử dụng.
Mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Khẩu súng và 4 viên đạn được Bình đặt mua trên mạng với giá 3,5 triệu đồng.
Biết chuyện Huỳnh Quốc Bình muộn Phúc khẩu súng đem về nhà người thân cất giấu.
Thì bị công an phát hiện thu giữ cùng với nhiều hung khí nguy hiểm.
Đến chiều ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với Phúc.
Gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Eak tỉnh Đắk Lắc vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam một đối tượng liên tiếp.
Gây ra hai vụ đột nhập nhà dân, trộm cắp nhiều tài sản trị giá trên 50 triệu đồng.
Đối tượng là Lê Thanh Thắng, 23 tuổi, trú tại xã Xuân Phú, huyện Ea Ca.
Chiều ngày 3 tháng 5.
Thắng điều khiển xe máy đến xã Ea Đao, huyện Ea Ca, phát hiện một nhà dân khóa cửa ngoài không có người trông coi.
Thắng đã dùng cây dựa chặt phá cửa sổ bên hông nhà, đột nhập vào trong cậy phá kết sắt, lấy cắp nhiều tiền.
Trên đường tẩu thoát tới thị trấn Ea Ca, Thắng tiếp tục đột nhập nhà của một hộ dân khác, lấy cắp nhiều tiền vàng và đồng hồ.
Tổng giá trị tài sản của hai vụ trộm cắp là trên 50 triệu đồng.
Ngoài ra, Thắng khai nhận trước đó còn gây ra hai vụ trộm cắp tài sản khác của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây tại tỉnh Quảng Ngãi, tình trạng trẻ em bị đuối nước diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Thực tế cho thấy việc trang bị cho các em thanh thiếu niên những kỹ năng ứng phó khi gặp sự cố, đặc biệt là các em học sinh ở khu vực nông thôn.
Điều kiện kinh tế khó khăn vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Giữa tháng 6 vừa qua, tại xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, ba ông cháu trong lúc tắm sông đã bị đuối nước khiến ba ông cháu tử vong.
Hơn 2 tháng qua, tại địa bàn huyện Bình Sơn đã xảy ra 8 vụ đuối nước, làm chết 12 người.
Cùng thời gian này trên địa bàn Quảng Ngãi cũng đã xảy ra 23 vụ đuối nước làm chết 30 người, trong đó có 15 trẻ em.
Khác họ tới đây thì họ không biết là ở đây nó cái sông đây nó chết như thế này là họ chưa nắm rõ. Thời gian qua, tình trạng trẻ em bị đuối nước xảy ra nhiều trên địa bàn Quảng Ngãi.
Những cái chết oan uổng của các em là sự thật quá đau lòng giữa mùa nắng.
Nguy cơ đuối nước luôn rình rập trẻ em ở khắp mọi nơi, nhất là về mùa hè, trời nắng nóng, các em được nghỉ học, tham gia vào nhiều các hoạt động vui chơi tự do.
Cho các em thực hành.
Vấn đề đuối nước, rồi cách cứu đuối như thế nào, rồi mở các lớp tập huấn về có cái kỹ năng rút dây rút đồ để khi mà gặp rủi ro đuối nước thì các em có thể là tự các em có thể xử lý hoặc là hô hoán khi gặp rủi ro trong cuộc sống.
Hiện nay thời tiết nắng nóng, tình trạng đuối nước trẻ em thời gian gần đây đang gióng lên một hồi chuông báo động, đòi hỏi các cơ quan chức năng, cơ sở giáo dục và ngay trong mỗi gia đình cá nhân.
Cần tăng cường hơn nữa các biện pháp phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Do các em là lén cha lén mẹ, rủ nhau đi tắm sông, tắm suối, tắm ao, tắm hồ.
Một số em là không có kỹ năng biết bơi.
Một số thì các em lại có kỹ năng biết bơi nhưng mà lại chủ quan.
Cho nên là cứ nghĩ là mình bơi được cho nên là ra sâu ra xa.
Trong quá trình bơi thì bị co cơ, dân gian gọi là chuột rút đó, thì các em sẽ dẫn đến tình trạng là bị đuối nước.
Mỗi gia đình cần nâng cao ý thức, tạo môi trường an toàn cho trẻ bằng cách luôn bên cạnh, theo dõi, không để trẻ vui chơi, tắm sông suối hồ một mình.
Ngoài ra, cần chủ động dạy trẻ em kỹ năng bơi lội và giải quyết các tình huống nguy hiểm có thể gặp phải khi tiếp xúc với nước.